hiện vụ việc đã được công an tỉnh hải dương tiếp tục điều tra làm rõ

cơ quan công an còn phát hiện một số đối tượng nghi vừa sử dụng trái phép chất ma túy. Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Hải Dương tiếp tục điều tra làm rõ. Cũng vào ngày hôm nay 29 tháng 2, Công an quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng đã phát hiện một vụ vận chuyển hơn.
Đây là vụ vận chuyển thuốc lá lậu lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn thành phố.
Công an quận Dương Kinh, Hải Phòng đã thu giữ xe ô tô tải mang biển kiểm soát 15C 02791.
Đây là biển số giả được dán đè lên biển kiểm soát thật 98K.
Trên xe chở 231 thùng gồm 115.500 bao thuốc lá lậu.
Lợi dụng đêm tối, lái xe và phụ xe đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Hiện các đơn vị chức năng tập trung điều tra xác minh truy bắt các đối tượng.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh 120 giây.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi các chương trình của chúng tôi.